ba trăm hai mươi hai doanh nghiệp tạm dừng hoạt động
Doanh nghiệp giảm quy mô hoặc thu hẹp sản xuất kinh doanh.
Gần 9.000 lao động bị ngừng việc hoặc mất việc làm.
Các doanh nghiệp đang sử dụng nhiều lao động đến từ Trung Quốc bị thiếu lao động trình độ cao.
Thưa quý vị và các bạn, ảnh hưởng của dịch COVID-19 đã tác động trực tiếp đến nền kinh tế Việt Nam.
Từ nông thủy hải sản đến các hoạt động ngành du lịch, dịch vụ.
Điều đó đồng nghĩa với việc một lực lượng lao động lớn của chúng ta bị dừng việc tạm thời.
Hoặc có thể mất việc mãi mãi.
Thống kê con số mới nhất về tình hình ảnh hưởng việc làm lao động của dịch COVID-19.
Báo cáo của 30 trên 63 tỉnh thành phố có 322 doanh nghiệp tạm dừng hoạt động.
153 doanh nghiệp giảm quy mô hoặc thu hẹp sản xuất kinh doanh.
Hợp tác xã tạm dừng hoạt động.
Tạm thống kê 22 trên 63 tỉnh thành phố có tổng số gần 9.000 lao động.
Bị ảnh hưởng thì ngành nông lâm và thủy sản chiếm 36,8%.
Số lao động bị mất việc là 1.000 người.
Chủ yếu rơi vào ngành dịch vụ lưu trú và ăn uống, chiếm 35,5%.
Và ngành công nghiệp chế biến chế tạo chiếm 10,3.
Đến thời điểm hiện tại, đa số các doanh nghiệp và các cơ sở sản xuất kinh doanh lớn.
Sử dụng nhiều lao động vẫn cơ bản ổn định, chưa xảy ra tình trạng thiếu hụt lớn lao động.
Tuy nhiên, đối với một số ngành sản xuất, xuất nhập khẩu hàng hóa nông nghiệp.
Nhất là trong thương mại nông lâm thủy sản của Việt Nam và Trung Quốc.
Du lịch, nhà hàng, khách sạn.
Người lao động có nguy cơ bị tạm dừng, ngừng việc hoặc mất việc làm.
Một số ngành sản xuất phụ thuộc vào nguồn nguyên liệu nhập khẩu từ Trung Quốc.
Có khả năng gặp khó khăn và hàng triệu công nhân có thể bị ngừng việc.
Đối với các doanh nghiệp đang sử dụng nhiều lao động người Trung Quốc.
Gây ra việc thiếu hụt lao động trình độ cao.
Làm sao để có thể giúp người lao động sớm trở lại thị trường?
Cũng như có những giải pháp dài hạn giúp Việt Nam tránh được cuộc khủng hoảng thất nghiệp.
Do tác động từ yếu tố khách quan.
Để trả lời câu hỏi này, chúng tôi đã có cuộc trao đổi ngắn với khách mời của chương trình.
lời đầu tiên xin được cảm ơn ông đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi
Thưa ông, là diễn biến dịch Covid-19.
Thì nó đang có những cái tác động ảnh hưởng đến lực lượng lao động.
Và theo ông thì cái ảnh hưởng của nó là mạnh nhất lên cái nhóm lao động nào?
cũng như là tác động đối với sự phát triển kinh doanh cũng như là an sinh xã hội của chúng ta
Theo tôi nó sẽ tập trung vào cái nhóm lao động của các cái doanh nghiệp mà có lao động nước ngoài.
Trong các ngành chủ yếu là dệt may, điện tử, da giày.
Mà có nhiều lao động chúng ta tiếp thu từ các cái vùng có cái dịch bệnh.
Thứ hai là các lĩnh vực lao động có liên quan đến du lịch.
Và cái thương mại tự do.
Rõ ràng ảnh hưởng của dịch Covid-19 có thể gây ra cái tình trạng là mất việc tạm thời.
Hoặc là có thể là mất việc mãi mãi đối với một số ngành.
Nhất là lao động cơ bản và lao động tự do.
Và nó có thể gây nên một cái bức tranh bị gọi là khủng hoảng thất nghiệp.
Vậy thì theo ông thì cái giải pháp ngắn hạn cũng như là dài hạn.
Chúng ta có thể có những giải pháp nào?
Quan trọng nhất ấy, theo tôi suy nghĩ là cái giải pháp quan trọng là chúng ta phải làm ổn định tình hình.
Không coi cái dịch bệnh này như là một nguy cơ lây lan.
Mà chúng ta cảm thấy không thể khắc phục được.
Giải thích để cho người lao động hoàn toàn yên tâm.
Không nên vì như vậy mà chúng ta lại không tham gia vào quá trình sản xuất.
Thứ hai là chúng ta phải có cái giải pháp để điều động lao động.
Cho nên Bộ Lao động Thương binh Xã hội có một cái vị trí vai trò hết sức là quan trọng.
Có thể là nghiên cứu để điều tiết cái thị trường lao động làm sao đó cho hài hòa.
Để chúng ta không bị mất việc làm tức thời.
Hay nói cách khác là không thiếu lao động.
Chúng ta có thể phải điều chỉnh các lĩnh vực ngành nghề.
Tập trung để tăng trưởng của các cái ngành khác cao hơn.
Để cho bù đắp những cái ngành lĩnh vực mà chúng ta thiếu lao động.
Hoặc là chúng ta sợ không tuyển được lao động.
Dịch Covid-19 và cái việc tạo ra ảnh hưởng của nó.
Cũng đã là một cái minh chứng cho chúng ta thấy rằng.
Chúng ta cần một chính sách dài hơi nữa đối với cái lực lượng lao động.
Quan điểm của ông như thế nào về vấn đề này?
Trong bất kỳ trường hợp nào, trong chiến lược đào tạo của chúng ta.
Chúng ta phải hoàn toàn chủ động để có thể khi có diễn biến phức tạp diễn ra.
Thì chúng ta sẽ điều tiết được lực lượng lao động.
Cân đối lại lực lượng lao động.
Hay nói cách khác là chúng ta điều chỉnh được cái quy mô lao động.
Đây là một bài học.
Đúng là một cái sự không may.
Nhưng cũng là một cái kinh nghiệm.
Để trong quá trình điều hành vĩ mô cân đối nguồn lao động của các doanh nghiệp.
Hay nói cách khác là cân đối lực lượng lao động toàn quốc của chúng ta có cái linh hoạt hơn.
Và điều đó phải đặt ra một cái nhiệm vụ.
Là chúng ta phải tăng cường đào tạo nguồn nhân lực.
Và cái nguồn nhân lực này nó phải đào tạo làm sao đáp ứng được yêu cầu của các ngành lĩnh vực.
Và trong chiến lược đào tạo của chúng ta.
Chúng ta lưu ý đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Để không có một cú sốc trong thị trường lao động.
Ngoài giải pháp tạm thời.
Về lâu dài, cần có bài toán cho nguồn lao động tay nghề cao.
Đào tạo nâng cao kỹ năng.
Để bù đắp cho những thiếu hụt của lao động nước ngoài.
Và như vậy cũng là cái dịp để những cái doanh nghiệp.
Mà đang sử dụng lao động nước ngoài.
Thì quan tâm cái việc đào tạo.
Và bố trí người Việt Nam làm đảm đương.
Những cái việc mà người nước ngoài đã và đang làm.
Theo tính toán của Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Nếu khống chế dịch trong quý I.
Thì tăng trưởng GDP năm 2020 dự báo sẽ là 6,3.
Nếu khống chế dịch trong quý 2.
Tăng trưởng GDP dự báo giảm xuống còn 6,0.
Mục tiêu kế hoạch đặt ra là 6,8.
Tỷ lệ tăng trưởng việc làm dự báo.
Giảm tương ứng còn 1,88% và 1,84%.
Tuy nhiên, khả năng tạo việc làm.
Còn phụ thuộc vào các chính sách kinh tế.
Trong giai đoạn hậu dịch bệnh.
Có hướng tới các lĩnh vực, các ngành nghề sử dụng nhiều hay không?
Hoặc có các chính sách gói hỗ trợ kích cầu hay không.
Và câu trả lời dành cho những nhà hoạch định chính sách.
Trong thời gian tới.